Bốn ngày đã trôi qua, hôm nay UBND huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng thông báo.
Chấm dứt cách ly tập trung và giải thể cơ sở cách ly tập trung tại công ty Hokkaido Lotus.
Trước đó, sau khi nhận được thông tin giám đốc công ty Hokkaido Lotus nhiễm COVID-19,
Huyện Lạc Dương đã cách ly 28 trường hợp F1.
Trong 14 ngày cách ly vừa qua, 28 người này đã được xét nghiệm hai lần và đều cho kết quả âm tính.
Phía Nhật Bản cũng thông báo ông giám đốc cũng đã có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại toàn bộ khu vực công ty và các hộ dân cạnh đó đã được phun khử khuẩn.